Do ảnh hưởng của bão trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm có gió từ cấp 6 trở lên trên Biển Đông.
Sẽ là vùng có vĩ tuyến từ 17,5 đến 21,5 độ vĩ Bắc.
Ở khu vực phía Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rông mạnh.
Gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10 khiến biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ sẽ có gió mạnh từ cấp 6 đến cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Với hướng và tốc độ di chuyển của bão số 3 từ trưa ngày hôm nay.
Đất liền các tỉnh ven biển Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có gió mạnh dần lên mức cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ngoài ra trên đất liền các tỉnh đồng bằng và trung du của Bắc Bộ.
Cũng như là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình cũng sẽ có mưa rất to trở lại.
Sau đó vùng mưa to có khả năng mở rộng lên khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Cũng như là khu vực phía Tây Bắc Bộ trong các ngày 19 và 20 tháng 7.
Do mưa vẫn còn kéo dài, vì thế mà từ nay cho đến ngày 20 tháng 7.
Trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình, sông Hoàng Long.
Các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ trên các sông như sau.
Thượng lưu sông Hồng, sông Thái Bình từ 2 cho đến 5 mét.
Sông Hoàng Long từ 1 cho đến 1,50 m.
Các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Trị từ 3 cho đến 8 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Đà, sông Thao, sông Hoàng Long.
Và thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh lên mức báo động 1, báo động 2.
Hạ lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và các sông khác ở dưới mức báo động 1.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi các tỉnh như Hòa Bình.
Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Quảng Ninh.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Ngập lụt tại các vùng trũng và đô thị các tỉnh Hải Dương, Hà Nam, Nam Định.
Ninh Bình, Thái Bình, Hòa Bình, thủ đô Hà Nội và các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.